Thống kê trong 6 tháng đầu năm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội, tình hình cháy nổ còn phức tạp.
khiến cho 14 người thiệt mạng, ước tính thiệt hại 40 tỷ đồng.
Nhằm triển khai cũng như phát huy tối đa chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát khu vực.
Và công an phụ trách xã trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ra quân thực hiện công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với lực lượng cảnh sát khu vực.
Công an phụ trách xã thuộc công an các quận, huyện, thị xã.
Lực lượng cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã là những đơn vị có cơ hội tiếp cận nhanh nhất và gần nhất.
Khi có vụ cháy xảy ra trên địa bàn, kết hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Sẽ giúp hạn chế thiệt hại tối đa mỗi khi có hỏa hoạn.
Tại lễ gia quân, Công an thành phố Hà Nội cũng đề ra những chức năng nhiệm vụ của cảnh sát khu vực.
Công an cấp xã trong việc phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Như nắm rõ tình hình về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng phòng cháy chữa cháy cấp huyện.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân trong khu dân cư về phòng cháy chữa cháy và thoát hiểm.
Tiếp tục nghiên cứu trao dồi kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân cấp xã tổ chức phát động phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Giám sát việc chấp hành của các cơ sở.
Không để xảy ra tình trạng cơ sở hoạt động chui.
Kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương và các đơn vị có liên quan về các trường hợp có vi phạm.